hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình, nghi do ngộ độc thực phẩm vì ăn tiết canh trong tiệc cưới. Bước đầu xác định, trong hai ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 5, tại gia đình ông Hiếu ở tổ 5, phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình có làm chục mâm cỗ để chuẩn bị đám cưới cho con.
Bữa tiệc chủ yếu là người thân đến dựng dạp cưới.
Trong bữa ăn trưa ngày 1 tháng 5 có 20 mâm cỗ với khoảng 120 người ăn, thực đơn bao gồm thịt gà rang, tôm kho, canh dưa cà, bát tiết canh dê.